Sau hơn 2 tháng giãn cách xã hội để ứng phó với đại dịch COVID-19 lần thứ tư.
Tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội có xu hướng giảm nhiệt.
Tuy nhiên, trong vài tuần trở lại đây, trên địa bàn thành phố lại xuất hiện nhiều ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Đặc biệt là các ổ dịch chưa rõ nguồn lây.
Mặc dù thành phố Hà Nội đã triển khai nhiều giải pháp phòng chống dịch.
Nhưng nhiều ngày nay đã xuất hiện một số ổ dịch và nhiều ca bệnh mới.
Trong đó có những ca liên quan đến người trở về từ vùng dịch.
Cụ thể, liên tiếp từ ngày 3 tháng 11 đến nay, mỗi ngày thành phố đều ghi nhận hơn 100 ca mắc COVID-19 mới.
Tính đến nay đã có hàng trăm ca f trong cộng đồng.
Thực tế này rất đáng lo ngại bởi việc liên tiếp xuất hiện các ổ dịch có thể dẫn đến nguy cơ bùng phát dịch.
Và lây lan trên diện rộng nếu không kiểm soát chặt chẽ và phát hiện kịp thời.
Theo các chuyên gia y tế, việc có thêm nhiều ca lây nhiễm mới sau khi cuộc sống trở về trạng thái bình thường mới.
Là điều đã được dự báo từ trước, bởi có nhiều ca lây nhiễm liên quan đến những người trở về từ vùng dịch.
Nhưng không tuân thủ cách ly hoặc khai báo không đầy đủ.
Hơn nữa, hàng quán, trung tâm thương mại mở cửa trở lại đã hút một lượng lớn khách hàng đến tham quan mua sắm, ăn uống.
Đây cũng là quy luật tự nhiên, bởi lẽ sau một thời gian khá dài phải đóng cửa ở nhà.
Thì nhu cầu đi lại, ăn uống, tụ tập của người dân tăng cao cũng là lẽ thường tình.
Tuy nhiên, điều đáng nói, ý thức chấp hành phòng chống dịch của một bộ phận người dân chưa cao.
Nhiều người còn có tâm lý chủ quan, lơ là như không đeo khẩu trang khi ra đường.
Nhiều hàng quán không có tấm tre, không yêu cầu khách hàng khai báo y tế, quẹt mã QR.
Mặc dù thành phố Hà Nội đã yêu cầu các hàng quán chỉ mở cửa đón khách không quá 50% công suất.
Nhưng rất nhiều hàng quán đã không thực hiện yêu cầu này.
Theo chuyên gia Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng, Bộ Y tế.
Hiện nay mọi hoạt động ở Hà Nội đã được diễn ra bình thường.
Tuy vậy vẫn chưa thể buông lỏng.
Bởi nhiều địa phương tỷ lệ tiêm vaccine còn thấp.
Những người này nhập cư về Hà Nội nhiều, dễ dàng lây nhiễm bệnh.
Trước tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, các ca mắc có chiều hướng tăng lên.
Nếu không kiểm soát tốt, không thực hiện các biện pháp một cách quyết liệt.
Thì chắc chắn dịch bệnh sẽ bùng phát.
Do đó, cơ quan chức năng vẫn phải truy vết phong tỏa trong phạm vi hẹp nhất có thể.
Để tránh ảnh hưởng tới kinh tế, an sinh xã hội của người dân.
Phong tỏa theo nguy cơ, nguy cơ đến đâu phong tỏa đến đó.
Xét thấy nguy cơ ở phạm vi nào thì phong tỏa đến đó.
Chứ không phải vì một phường mà phong tỏa cả một quận huyện.
Phải thường xuyên đánh giá nguy cơ, giả soát dịch tễ.
Làm sao cho thật chuẩn xác để đáp ứng nghị quyết 128 của chính phủ.
Tránh ảnh hưởng đến kinh tế xã hội của người dân mà vẫn kiểm soát được dịch bệnh.
Ông Trần Đắc Phu cho hay.
Cũng theo ông Phu, thực tế hiện nay có một bộ phận người dân được tiêm vaccine rồi.
Nhưng vẫn chủ quan cho rằng.
Tiêm vaccine rồi có thể mắc bệnh nhẹ hoặc không mắc bệnh.
Do đó không thực hiện nghiêm khuyến cáo về 5K cũng như khuyến cáo của thành phố.
Đặc biệt là những người đi về từ vùng dịch không thực hiện nghiêm chỉnh.
Việc cách ly theo dõi tại nhà để lây lan sang các đối tượng khác.
Ông Trần Đắc Phu nhận định nguy cơ bùng phát dịch là rất cao và khó lường.
Do vậy cần phải có những biện pháp quyết liệt trong phòng chống dịch bệnh ở giai đoạn tiếp theo.
Thành phố cần có phương án hoạt động, phương án thực hiện trách nhiệm của người dân.

Hiện tốt biện pháp phòng bệnh cho bản thân mình, cho gia đình và cho cộng đồng xã hội.
Phó Giám đốc CDC Hà Nội Khổng Minh Tuấn cho rằng.
Việc Hà Nội xuất hiện nhiều ca bệnh trong cộng đồng hoàn toàn không bất ngờ.
Để tránh nguy cơ lây lan dịch ra cộng đồng.
Cần tinh thần tự giác phòng dịch và tuân thủ biện pháp 5K của mỗi người.
Ngoài ra những ngày qua, Hà Nội liên tiếp ghi nhận những ca mắc là trường hợp về từ vùng dịch.
Theo ông Tuấn, những trường hợp trở về từ các địa phương có dịch cũng được coi như những ca nhập cảnh.
Do đó để quản lý tốt những trường hợp này cần có sự phối hợp liên ngành thật chặt chẽ.
Trước tình hình dịch bệnh tại Hà Nội đang diễn biến hết sức phức tạp.
Chuyên gia khuyến cáo Hà Nội cần thực hiện biện pháp cách ly F1 tại nhà.
Chủ động thiết lập hệ thống điều trị khi dịch bệnh bùng phát mạnh.
Được biết, Hà Nội cũng đã lên phương án lập kịch bản ứng phó với 40.000 ca nhiễm.
Theo bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội.
Dịch COVID-19 ở thủ đô hiện vẫn trong tầm kiểm soát.
Nhưng đã có dấu hiệu diễn biến phức tạp hơn khi xuất hiện nhiều ổ dịch cộng đồng.
Do nới lỏng các biện pháp phòng chống và thêm các ca f từ các địa phương có dịch.
Dự báo thành phố tiếp tục ghi nhận các chuỗi lây nhiễm phức tạp và có nguy cơ rất cao.
Nếu không được quản lý chặt chẽ và có các biện pháp hành chính phù hợp.
Bà Hà thông tin, qua đây lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội cũng xác định y tế cơ sở là trọng yếu.
Trụ cột trong phòng chống dịch giai đoạn mới, chăm sóc người dân ngay tại cơ sở.
Theo Sở Y tế Hà Nội, trong đợt dịch thứ tư, tính từ ngày 29 tháng 4 đến nay.
Trên địa bàn thành phố đã ghi nhận khoảng 5.000 ca dương tính với SARS cov hai.
Trong đó, số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng hơn 1.900 ca.
Số mắc là đối tượng đã được cách ly hơn 3 ca.
Cũng trong thời gian này, tổng số F1 phải thực hiện cách ly tập trung tại Hà Nội lên tới gần 23.000 trường hợp.
Riêng về quy định cách ly tập trung F1, trong khi Bộ Y tế cho phép giảm thời gian cách ly xuống còn 14 ngày từ giữa tháng 7.
Thì Hà Nội từ ngày 4 tháng 9 lại nâng lên 21 ngày.
Sau khi hoàn thành cách ly y tế tập trung sẽ tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Trước nguy cơ dịch COVID-19 tại Hà Nội có thể bùng phát mạnh trở lại, nhiều ý kiến lo ngại quá tải khu cách ly. Nhiều ý kiến lo ngại quá tải khu cách ly.
Song trao đổi với phóng viên báo Giao thông ngày 6 tháng 11, ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc CDC Hà Nội vẫn khẳng định.
Thành phố chưa tính đến phương án cách ly F1, điều trị F tại nhà.
Hà Nội vẫn cách ly tập trung và điều trị tại cơ sở y tế, lãnh đạo CDC Hà Nội cho biết.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Cố vấn cao cấp của Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam lại cho rằng.
Dù vẫn đủ cơ sở cách ly tập trung, nhưng ngay bây giờ.
Hà Nội nên thí điểm cách ly F1 tại nhà, tránh lặp lại bài học của tp hcm khi dịch bùng phát mạnh.
Theo ông Phu, thực tế cho thấy khi nới lỏng giãn cách, số ca F tăng lên, đồng nghĩa F1 tăng nhiều.
Do đó cách ly F1 tại nhà vừa tạo thuận lợi cho người bị cách ly, đỡ tốn kém lại không bị nhiễm chéo tại khu cách ly.
Thứ hai, hiện nhiều nhà dân tại Hà Nội có điều kiện, đủ cơ sở vật chất để cách ly tại nhà theo quy định.
Thứ ba, hệ thống y tế cơ sở và chính quyền từ thôn xóm, tổ dân phố tại thủ đô.
Cũng đã đủ năng lực, có thể thực hiện tốt việc giám sát theo dõi.
Thứ tư, nhiều người dân thành phố đã có ý thức cao trong phòng chống dịch.
Chính vì vậy, việc cách ly tại nhà là cần thiết, đối tượng nào không đủ điều kiện thì mới đưa đi cách ly tập trung.
Hà Nội nên làm ngay trong trường hợp dịch bùng lớn thì đã có kinh nghiệm.
Thiết lập được hệ thống xử lý điều trị, nếu không dễ bị động như thành phố Hồ Chí Minh đợt trước, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu nói.
Thưa quý vị, vừa qua Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có công điện khẩn.
Các tỉnh thành tiếp tục thực hiện nghiêm những giải pháp phòng chống dịch.
Như xét nghiệm nhanh, cách ly kịp thời, sẵn sàng các kịch bản để phòng dịch tái bùng phát.
Văn phòng Chính phủ vừa có công điện gửi các bộ ngành, ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các tỉnh thành.
Truyền đạt các ý kiến của Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu tiếp tục tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Vừa an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch, vừa phục hồi phát triển kinh tế.
Trong đó, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo thực hiện nghiêm nghị quyết 128 về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Chỉ đạo hướng dẫn Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín các cấp chuẩn bị phương án, kịch bản phòng chống dịch.
Trên địa bàn linh hoạt, khoa học, hiệu quả, tiếp tục quán triệt và thực hiện nghiêm những giải pháp phòng chống dịch.
Như xét nghiệm nhanh, cách ly kịp thời, điều trị hiệu quả, gắn với thực hiện tốt việc khôi phục.
Phát triển kinh tế xã hội.
Các địa phương chỉ đạo nâng cao năng lực hệ thống y tế, nhất là y tế cơ sở, chuẩn bị sẵn sàng thành lập.
Ngay trạm y tế lưu động ở những nơi dịch bùng phát, địa bàn dịch phức tạp, tổ chức tiêm chủng nhanh.
Kịp thời, hiệu quả ngay sau khi được phân bổ vaccine.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Y tế thực hiện phân bổ khẩn trương số vaccine đã tiếp nhận.
Chỉ đạo các địa phương tổ chức tiêm vaccine ngay khi nhận được, bảo đảm an toàn, khoa học, hiệu quả.
Bộ Y tế, Bộ Quốc phòng tổ chức lực lượng hỗ trợ các địa phương tiêm vaccine nhanh nhất có thể.
Tăng cường kiểm tra công tác phòng chống dịch tại các cơ quan đơn vị, tổ chức doanh nghiệp.
Nhất là tại bệnh viện, cơ sở sản xuất, chợ, siêu thị, nhà ga, sân bay, bến xe, yêu cầu thực hiện nghiêm an toàn covid.
Đẩy mạnh tuyên truyền người dân tiếp tục thực hiện 5K, không vì đã tiêm vaccine mà lơ là, chủ quan.
Xử lý nghiêm vi phạm về phòng chống dịch.
Thủ tướng đề nghị các địa phương tiếp tục rà soát.
Thực hiện nghiêm chính sách hỗ trợ người dân, an sinh xã hội, đảm bảo kịp thời, hiệu quả, đúng đối tượng theo quy định.